Từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 36.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Và tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La đã chấp hành không nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu lãnh đạo chỉ đạo kiểm tra giám sát để xảy ra một số vi phạm khuyết điểm trong công tác cán bộ.
Thực hiện một số dự án đầu tư xây dựng, nhất là công tác tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2015.
Đồng chí Phạm Văn Thủy, tỉnh ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông.
Đồng chí Hoàng Tiến Đức, tỉnh ủy viên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo, Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo.
Chủ tịch hội đồng, trưởng ban chấm thi trung học phổ thông.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm trong công tác tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Sơn La.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng và ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, đến uy tín của chính quyền địa phương.
Và ngành giáo dục gây bức xúc trong xã hội để nhiều cán bộ đảng viên liên quan bị xử lý hình sự.
Đồng chí Cầm Ngọc Minh, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Đồng chí Hoàng Văn Chất, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đồng chí Phạm Văn Thủy.
Khiển trách đồng chí Cầm Ngọc Minh.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Hoàng Tiến Đức.
Yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Sơn La và đồng chí Hoàng Văn Chất kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm sâu sắc và sớm có biện pháp khắc phục sửa chữa trong thời gian tới.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy các tỉnh Hà Giang, Hòa Bình khẩn trương tiến hành kiểm tra.
Kiểm điểm xử lý đối với các tập thể cá nhân vi phạm trong công tác tổ chức kỳ thi.
Trung học phổ thông quốc gia năm 2018, báo cáo Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân và các cá nhân liên quan.
Về các vi phạm khuyết điểm đã được kết luận tại kỳ họp 35 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đồng chí Chuẩn Đô đốc Lê Văn Đạo, nguyên Đảng ủy viên, nguyên Phó Tư lệnh Quân chủng Hải quân.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật.
Đối với đồng chí Đô đốc Nguyễn Văn Hiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Quân chủng và đồng chí Phó Đô đốc Nguyễn.
Văn Tình, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy Quân chủng Hải quân.
Và đề nghị Thường vụ Quân ủy Trung ương thi hành kỷ luật đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
nhiệm kỳ hai nghìn năm hai nghìn mười
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Huỳnh Quang Hải, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Tài chính.
Đồng chí Huỳnh Quang Hải đã chấp hành không nghiêm nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng.
Vi phạm phẩm chất đạo đức, lối sống và các quy định của Đảng về những điều đảng viên không được làm.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và Bộ Tài chính.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đồng chí Huỳnh Quang Hải.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết quả kiểm tra.
Việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát và thi hành kỷ luật Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Và Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy các tỉnh Thái Nguyên, Cà Mau.
Kết quả giám sát đối với Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh và đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Tây Ninh.
Qua kiểm tra giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm.
Và yêu cầu cấp ủy, tổ chức Đảng và cá nhân rút kinh nghiệm, sớm có biện pháp khắc phục sửa chữa trong.